Tuy nhiên, tại trụ sở trong toàn lực lượng, các trạm cửa ô kiểm dịch đều được phun khử khuẩn hóa chất định kỳ một tuần một lần để đảm bảo an toàn.
Hy vọng rằng với sự nỗ lực của lực lượng hậu cần sẽ là hậu phương vững chắc để các cán bộ chiến sĩ tuyến đầu yên tâm tư tưởng chiến đấu với đại dịch.
Còn Hiếu là đối tượng giúp sức. Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trần Trọng Hoàng và chỗ ở của các đối tượng liên quan.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 120 tài liệu có nội dung liên quan tới việc vay tiền.
Ngày 20 tháng 7 năm 2020, Công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ Trần Trọng Hoàng và Đậu Xuân Hiếu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ từ năm 2019 đến lúc bị bắt, Hoàng và Hiếu đã cho rất nhiều người dân vay tiền với tổng số tiền là hơn 6 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh số tiền thu lợi bất chính tính trong một tháng của các đối tượng này là gần 800 triệu đồng.
Chiều nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã thông tin với cơ quan báo chí về việc phát hiện đường dây mua bán các thiết bị ghi âm, ghi hình, ngụy trang để gian lận thi cử.
Hai đối tượng đang bị tạm giữ để điều tra về vụ việc này.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với công an quận Thanh Xuân và quản lý thị trường Hà Nội bắt quả tang đối tượng Trần Văn Tiến trú tại Vĩnh Phúc.
Đang thực hiện hành vi giao bán thiết bị định vị được ngụy trang dưới hình thức USB cho khách hàng.
Toàn bộ các thiết bị ghi âm ghi hình định vị ngụy trang được phát hiện thu giữ là sở hữu của đối tượng Trần Văn Toàn trú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ tại nơi ở của đối tượng tổng số là 23 mặt hàng với hàng trăm thiết bị ghi âm ghi hình.
Định vị ngụy trang dưới hình thức như hộp giấy ăn, đồng hồ, bút, USB, mũ lưỡi chai, cúc áo.
Trong đó một số thiết bị ghi âm ghi hình được giao bán với tên gọi dụng cụ thi cử để phục vụ cho những người mua có ý định gian lận trong các kỳ thi.
Các thiết bị ghi âm ghi hình do đối tượng mua bán phục vụ gian lận thi cử được ngụy trang rất tinh vi, khó phát hiện bằng mắt thường.
Các thiết bị này đều được nhập lậu và không có hóa đơn chứng tử xuất xứ.
Liên quan tới vụ.
Vụ sập giàn cẩu khiến 4 người tử vong tại tòa nhà số 16, phố Nguyễn Công Trứ, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về an toàn lao động.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào ngày 30 tháng 7 tại công trình của tòa nhà cao tầng số 16 phố Nguyễn Công Trứ, phường Phạm Đình Hổ.
Chủ đầu tư là công ty cổ phần du lịch thương mại và đầu tư.
Theo Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng, công ty cổ phần đầu tư xây dựng và thương mại An Nam chịu trách nhiệm lắp đặt hạng mục vách ngăn khu vệ sinh tại công trình trên.
Và công ty này đã thuê nhóm công nhân thời vụ do bà Nguyễn Thị Luyến ở Chương Mỹ làm đội trưởng để vận chuyển thi công vách ngăn.
Một thông tin đáng chú ý khác, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết tính đến 17 giờ chiều ngày 3 tháng 8.
Mưa lũ sau bão số 2 đã làm ít nhất hai người chết tại tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hòa Bình.
Mưa lũ kéo dài cũng đã làm ngập 1.715 hecta lúa và hoa màu tại Quảng Ninh, Bắc Giang, Hà Tĩnh.
Tại tỉnh Hòa Bình, mưa lớn cục bộ kéo dài đã gây sạt lở một số tuyến đường thuộc huyện Mai Châu, dự án Cầu Trắng, thành phố Hòa Bình và một số hồ đập bị hỏng mái thượng lưu.
Riêng tại xã Tú Sơn, huyện Kim Bôi đã có một người thiệt mạng do bị nước lũ cuốn trôi.
Khi đi qua ngầm tràn vào tối ngày 2 tháng 8. Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, mưa to kéo dài trong nhiều giờ đã khiến cho một số địa phương trong tỉnh Phú Thọ bị ngập, nhiều xã bị cô lập hoàn toàn.
Tại huyện miền núi Tân Sơn, mưa to cũng đã làm cho 4 xã bị cô lập gồm Tân Sơn, Đồng Sơn, Lai Đồng, Kiệt Sơn.
Tại các đập tràn qua các xã này, mực nước đã lên trên 1 mét gây nhiều khó khăn cho người và phương tiện khi tham gia giao thông.
Tại km 166+ 900 quốc lộ 6, đoạn qua xã Hua Tạt, huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La, sạt lở đã xảy ra với hơn 100 mét khối đất đá từ trên núi lăn xuống đường, khiến cho giao thông bị ùn tắc cục bộ nhiều giờ đồng hồ.
Chiều ngày 3 tháng 8, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công văn gửi các địa phương đề nghị tiếp tục phòng chống mưa lũ.
Chủ động di rời sơ tán người dân tại những nơi có nguy cơ lũ.